Bộ Quốc phòng Nga đã phát triển được một loại vaccine được cho là an toàn, ngăn ngừa virus SARS-CoV-2.
Sau các cuộc thử nghiệm lâm sàng trên 18 tình nguyện viên.
Tám ngày sau khi tiêm vaccine, các dấu hiệu sinh tồn của nhóm tình nguyện viên này vẫn nằm trong giới hạn bình thường.
Tất cả đều không gặp bất kỳ biến chứng hoặc tác dụng phụ nghiêm trọng nào.
Bộ Quốc phòng Nga dự kiến các cuộc thử nghiệm lâm sàng sẽ được hoàn tất vào cuối tháng 7 này.